Cứ mỗi dịp kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam, câu chuyện về tấm bản đồ của Má Sáu Ngẫu giúp Trung đoàn 27 mở đường phía Bắc tiến vào Sài Gòn lại được nhắc tới.
Câu chuyện không mới nhưng vẫn luôn được nhắc nhở như một hình ảnh đẹp đẽ của những bà má Nam Bộ, bình dị, kiên trung và một lòng với cách mạng.
Đối với hai người con của má Sáu Ngẫu, ngọn đèn dầu này má để lại là tài sản tinh thần vô cùng quý.
Những ký ức về má mãi mãi là niềm tự hào và hãnh diện của những người con. Chiều.
câu chuyện không mới nhưng vẫn luôn được nhắc nhở như một hình ảnh đẹp đẽ của những bà má nam bộ bình dị kiên trung và một lòng với cách mạng

Ngày mai đơn vị chúng con ấy có nhiệm vụ tiến công theo trục đường 13 qua cầu Bình Phước, đánh vào lục quân công sở Gò Vấp và bộ tư lệnh thiết giáp của quân ngụy.
Má vào trong buồng. Một lát sau má đưa một cái bản đồ. Cái bản đồ này bản đồ thành đô, nhưng mà bản đồ này là bản đồ hành chính của Sài Gòn.
Thì má ghi chép bằng bút chì vào cái tấm bản đồ này.
Thì má mới nói là cách đây.
Cây số khi các con tiến quân vào theo trục đường 13 đánh vào Sài Gòn thì cách đây 5 cây số có cái trại Huỳnh Văn Lương.
Nó có khoảng gần 2.000 cái hạ sĩ quan.
Một đại tá chỉ huy nó rất dao động nên má nói là các con không cần đánh mà kêu hàng.
Kêu hàng, còn miền Bắc gọi là gọi hàng ấy.
Thế thì má dặn như thế.
Hình ảnh bà má Nam Bộ vốn được khắc họa rất thành công.
Qua các tác phẩm nổi tiếng như Bà Má Hậu Giang của Tố Hữu, Người mẹ cầm súng của Nguyễn Thi.
Gia đình má Bảy của Phan Tứ và má Sáu Ngẫu cũng ở đâu đó trong những hình ảnh đó.
Một hình ảnh đẹp đẽ của những bà má Nam Bộ bình dị, kiên trung và dành cả cuộc đời cho cách mạng.
Chiến tranh đã lùi xa.
Nhớ về má là lời tri ân đối với má, là sự tri ân đối với cả thế hệ đã làm nên lịch sử.
Những người đã hiến dâng đời mình cho cách mạng.
Vì mục tiêu giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.